Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng giết người tại thôn Mỹ Long Tây, xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Đối tượng là Võ Văn Kính. Chiều ngày 6 tháng 7, sau bữa nhậu, Nguyễn Thiện điện thoại rủ Kính đi nhậu và chơi bia.
Quá trình gọi điện thoại, cả hai xảy ra mâu thuẫn, Thiện đã đến nhà Kính để nói chuyện.
Tại đây trong lúc xô xát, Kính đâm dao vào nách trái làm Thiện tử vong tại chỗ.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Võ Văn Kính.